Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin cập nhật về vụ nổ súng xảy ra vào tối ngày hôm qua tại Bắc Giang.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào tối qua ngày 18 tháng.
Trên địa bàn xã Liên Sơn, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra vụ nổ súng giải quyết mâu thuẫn cá nhân khiến một người bị thương nặng.
Nhận được tin báo, công an huyện Tân Yên đã tổ chức lực lượng điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Đào Xuân Đang, chú tại thôn Tân Lập, xã Tân Trung, huyện Tân Yên.
Bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua truy xét đến 21 giờ, công an huyện Tân Yên đã bắt giữ đối tượng gây án là Dương Đông Hưng.
Tại nhà ở thôn Hồ Tiến, xã Hương Vĩ, huyện Yên Thế, thu giữ khẩu súng gây án.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hưng khai nhận nguyên nhân vụ án là do mâu thuẫn tình cảm.
Hưng nghi ngờ anh Đào Xuân Đang có quan hệ tình cảm với vợ mình nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng này đã đem theo súng đến nhà của nạn nhân gây án.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phạm Thanh Hải.
Nguyên Chủ tịch Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Phát triển Công nghệ Quốc tế IDT.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Hải tù chung thân.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên hủy án sơ thẩm, điều tra để xét xử lại.
Theo cáo trạng, bị cáo Hải lập website hoclamgiau.vn, tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài đầu tư kinh doanh.
Giới thiệu công ty IDT đang triển khai các dự án có lãi suất cao, làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô Macca.
Có siêu dự án.
Để thu hút nhiều người góp vốn, Hải đưa ra mức lãi suất 40 50% một năm, trả lãi ngay khi nộp tiền.
Đồng thời mở rộng mạng lưới huy động vốn bằng cách chi 2 mười tiền thưởng kết nối dành cho những người môi giới hợp đồng mới.
Tổ chức cho các nhà đầu tư đi liên hoan du lịch.
Và chỉ trong vòng một năm từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015.
Bị cáo Hải đã huy động được hơn 2.725 tỷ đồng.
Từ 2.574 nhà đầu.
Tư. Việc kiểm sát xác định.
Viện kiểm sát xác định số bị hại đến khai báo tại cơ quan tố tụng là 574 người.
Với tổng số tiền Hải đã chiếm đoạt là 576 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một tuần.
Cùng nhau tham gia hỗn chiến, 14 đối tượng vừa bị công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng tạm giữ hình sự.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào chiều tối ngày 23 tháng 3.
Nhóm 15 thanh thiếu niên do Đồng Xuân.
Quyền 16 tuổi cầm đầu.
Đã hẹn với nhóm 25 thanh thiếu niên khác.
Ở các xã Bắc Hưng, Nam Hưng.
Mang theo hung khí để đánh nhau.
Bị nhóm đối thủ phục kích ném vỏ chai thủy tinh.
Nhóm của Đồng Xuân Quyền tháo chạy.
Và bị truy đuổi.
Do trời tối, nhóm truy đuổi không nhận ra hai người đi ngược chiều.
Cho nên đã dùng gạch tấn công.
Khiến một người phải phẫu thuật sọ não.
Thương tật ban đầu là 32.
Sau đó hai nhóm thanh niên tiếp tục hỗn chiến.
Gây náo loạn khu vực.
Nhận được tin báo.
Lực lượng công an nhanh chóng có mặt.
Và đã khống chế 22 đối tượng.
Trong đó có 8 đối tượng chưa đủ 16 tuổi.
Thu giữ 5 xe máy, nhiều gậy sắt.
Dao kiếm tự chế, vỏ chai thủy tinh.
Và nhiều hung khí khác.
Liên quan đến sự việc.
Hàng loạt xe ô tô quanh hồ Linh Đàm bị đâm thủng lốp.
Bị đâm thủng lốp.
Khiến cho nhiều người dân bức xúc.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Cơ quan công an đã tìm ra thủ phạm.
Là Hồ Ngọc Toàn, nhân viên bãi xe HH Linh Đàm.
Công ty trách nhiệm.
Hữu hạn dịch vụ và thương mại Hoàng Lan.
Toàn đã vừa bị tạm giữ.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Quá trình đấu tranh vụ án bước đầu.
Được làm rõ Toàn và Nguyễn Thị Lan.
Là giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Dịch vụ và Thương mại Hoàng Lan.
Kinh doanh hoạt động trông giữ xe máy ô tô.
Quanh khu trung cư HH Linh Đàm.
Có quan hệ tình cảm và sinh sống với nhau như vợ chồng.
Trước đó Toàn được Lan.
Cho làm quản lý tuần tra bãi trông giữ.
Xe máy, ô tô trung cư HH Linh Đàm.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Công ty của Nguyễn Thị Lan.
Không được cơ quan chức năng gia hạn giấy phép.
Trông giữ xe máy ô tô.
Nhưng thực tế doanh nghiệp vẫn tiếp tục hoạt động.
Trông giữ xe máy ô tô tại địa bàn trung cư HH Linh Đàm.
Trước thời gian xảy ra vụ án.
Lan không cho Toàn.
Làm quản lý tuần tra bãi sông giữ xe máy.
Và bực tức vì điều này.
Toàn đã đâm thủng lốp ô tô.
Xung quanh hồ Linh Đàm để lan.
Phải đền bù tiền cho khách.
Thưa quý vị.
Kéo giảm bền vững 5% tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Đây là một trong những nhiệm vụ được Công an tỉnh Thái Bình.
Đưa ra ngay từ kế hoạch đầu năm.
Và xem xét chỉ tiêu này mỗi tháng.
Trên cơ sở xác định mục tiêu làm giảm tội phạm.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Cấp bách lâu dài.
Lực lượng công an các cấp tại tỉnh Thái Bình.
Đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, phương án.
Tăng cường phòng chống tội phạm.
Qua đó từng bước làm chuyển biến.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội tại địa bàn.
Một băng cướp gồm 10 đối tượng.
Lớn nhất sinh năm 1999.
Và nhỏ tuổi nhất sinh năm 2007.
Sử dụng hung khí nóng.
Đi xe máy từ thành phố Hải Phòng.
Sang thành phố Thái Bình để cướp tài sản.
Chúng sẵn sàng đe dọa.
Hành hung các nạn nhân nếu chống trả.
Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng đã thừa nhận.
Thực hiện chót lọt một số vụ.
Cướp ba xe máy.
Đây là một trong số.
Rất nhiều chuyên án vừa được lực lượng.
Công an thành phố Thái Bình đấu tranh thành công. Một trong những cái khó khăn của cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm mà nổi lên đấy là cái tội phạm hoạt động lưu động, đấy là cái tội phạm mà không do cái địa bàn của đơn vị cơ quan.
Thường xuyên mở các đợt tấn công.
Chấn áp tội phạm.
Dự báo các loại tội phạm mới nổi.
Và gây bức xúc trong nhân dân.
Từ đó tập trung tấn công và truy bắt.
Sàng lọc và phòng ngừa những tội phạm.
Có xu hướng gia tăng.
Phương pháp này đã được minh chứng bằng hiệu quả thực tiễn.
Sau một năm triển khai kế hoạch.
Tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Tỷ lệ điều tra khám phá án.
Năm sau cao hơn so với cùng kỳ.
Trong đó đã điều tra làm rõ 713.

Triệt xóa 45 ổ nhóm tội phạm.

Bắt, xử lý 266 vụ đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc.
Triệt xóa 7 tụ điểm đường dây chứa mại dâm.
Và môi giới mại dâm.
Đặc biệt tập trung đấu tranh.
Chấn áp mạnh tội phạm tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Hiện có chiều hướng gia tăng trở lại.
Thời gian tới là cái dịp nghỉ lễ 30.
Tháng 4, 1 tháng 5 thì cũng.
Như thường niên thì công dân các địa phương.
Về địa bàn tỉnh Thái Bình.
Để nghỉ lễ.
Tập trung với cái số lượng là đông.
Lợi dụng cái tình hình đấy.
Thì cái tội phạm nó cũng có những sẽ diễn biến phức tạp hơn.
Đặc biệt là những tội phạm liên quan đến.
gây tích.
Rồi tội phạm liên quan đến lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Rồi các tội phạm cờ bạc.
Sẽ có những chiều hướng diễn biến phức tạp.
Thì trước cái tình hình trên thì công an thành phố Thái Bình đã chủ động.
Triển khai cho các công an các đơn vị địa phương.
Nâng cao công tác nắm tình hình.
Bám địa bàn, bám sát cơ sở.
Để nắm chắc di biến động của các số đối tượng hình sự nổi.
Cũng như là các cái diễn biến.
Ở cơ sở để chủ động.
Báo cáo lãnh đạo thành phố đưa ra phương án phòng ngừa và đấu tranh.
Kiểm soát tốt các nguy cơ.
Phát sinh tội phạm ngay từ địa bàn cơ sở.
Hướng tới việc kéo giảm bền vững.
Lâu dài 5% tội phạm.
Đây là yêu cầu rất cao, cực kỳ khó khăn.
Thế nhưng dù khó đến đâu.
Thì cũng phải quyết tâm thực hiện cho bằng được.
Tinh thần này đã được quán triệt.
Đến lực lượng công an các cấp tại Thái Bình.
Tất cả nhằm tạo môi trường sống.
An toàn, lành mạnh cho nhân dân.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Và chức vụ công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã làm rõ đối tượng.
Có hành vi buôn bán thực phẩm chức năng giả.
Được biết thủ đoạn của đối tượng là.
Lợi dụng tâm lý của đa số người dân.
Ngại đi đến các cửa hàng thuốc để mua sắm.
Đối tượng đã thu mua sản phẩm giả.
Để bán qua các hội nhóm trên mạng xã hội.
Theo tài liệu điều tra.
Do nhắm được nhu cầu của thị trường.
Đối với một số loại sản phẩm tăng cường.
Sức khỏe cho nam giới, đối tượng Bùi Thị Vân.
Tuổi ở quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã thu mua trôi nổi các loại thuốc uống.
Dạng viên và dạng xịt giả mạo.
Của nhãn hiệu này để bán lại.
Cho những người có nhu cầu. Lực lượng chức năng.
Đã thu giữ của Vân gần 400 hộp thuốc uống.
Và lọ xịt giả. Hiện cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Thị Vân về tội buôn bán.
Hàng giả là thực phẩm chức năng.
Trong bối cảnh cả nước mỗi ngày.
Ghi nhận hơn 1.500 ca mắc mới covid 19.
Riêng tại Hà Nội là gần 100 ca.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu.
Người dân khi đến nơi công cộng.
Phải đeo khẩu trang để phòng chống dịch.
Tại trung tâm thương mại.
Siêu thị, chợ đầu mối, quán bar.
Vũ trường, karaoke, các cơ sở văn hóa.
Du lịch, người sử dụng phương tiện công cộng.
Bắt buộc đeo khẩu trang.
Áp dụng với nhân viên phục vụ.
Người quản lý, người lao động tiếp xúc trực tiếp.
Với khách hàng, người tham gia sự kiện.
Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị.
Đẩy nhanh việc tăng tỷ lệ bao phủ vaccine.
Không chủ quan lơ là trong mọi tình huống.
Để không bùng phát dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở.
Ban ngành đoàn thể tiếp tục.
Quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ, Thành ủy.
Ubnd tp trong công tác phòng chống dịch.
Covid 19 và các dịch bệnh khác.
Tuyệt đối không được chủ quan.
Lơ là, mất cảnh giác.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định.
Truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt.
Chất ma túy. Đối tượng.
Nghiêm Trương Quần sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 48.
Phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Tỉnh Yên Bái. Đối tượng.
Lý Vảng Chua sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại bản.
Làng Minh, xã Nậm Khắt.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m64.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng.
Sông A Chư sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại bản.
Tà Phình, xã.
Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi.
Cách 1 cm trước lông mày phải.
Bất cứ tội danh nào thì tất cả.
Các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải.
Chịu sự trừng trị bằng những bản án.
Thích đáng. Vì thế, quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo.
Ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp.
Các đối tượng tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo.
An toàn, đó là điều quý vị cần hết sức.
Chú ý, lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp.